Kính thưa quý vị, sau khi có thông tin suất cơm của nhân viên y tế tại Bệnh viện Dã chiến số 8.
Có vật thể lạ, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp Hcm cho biết đã kiểm tra công ty cung cấp suất ăn.
Và ngưng hợp đồng với công ty và sẽ lên kế hoạch thanh tra tất cả công ty cung ứng suất ăn.
Cho bệnh viện dã chiến trên địa bàn thành phố.
Và đây là thông tin do bà Phạm Khánh Phong Lan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm Tp hcm.
Cung cấp trong buổi họp báo chiều nay ngày 11 tháng 9.
Theo đó, suất cơm có vật thể lạ được xác định là suất ăn trưa do một công ty cung cấp suất ăn công nghiệp.
Ký hợp đồng với bệnh viện giải chiến số 8.
Công ty này có trụ sở tại thành phố Thủ Đức, mỗi ngày cung cấp 1.500 suất ăn cho bệnh nhân.
Và 900 suất cho nhân viên y tế đang làm việc tại bệnh viện giã chiến.
Sự việc xảy ra vào ngày 9 tháng 9.
Nhân viên điều dưỡng tại bệnh viện phát hiện trong khẩu phần ăn của mình.
Người này sau đó báo cáo với ban giám đốc bệnh viện.
Sau khi ghi nhận sự việc, ba giám đốc cho kiểm tra lại toàn bộ suất ăn.
Và không ghi nhận có bất thường ở các phần ăn khác.
Ngay sau đó, ban giám đốc quyết định ngưng ký hợp đồng cung cấp suất ăn với công ty trên.
Sau khi được phản ánh trên báo chí.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố đã đến bệnh viện ghi nhận sự việc.
Tiến hành thanh tra và đồng ý với phương án ngưng hợp đồng cung cấp thức ăn của ban giám đốc bệnh viện.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý công ty này.
Đồng thời lên kế hoạch thanh tra tất cả công ty cung ứng suất ăn cho bệnh viện dã chiến trên địa bàn thành phố.